Chỉ đạo của tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng, Trà Lĩnh đã đề ra những mục tiêu đúng hướng, đẩy mạnh khai thác tối đa các nguồn lực cùng sự nỗ lực của cấp ủy, chính quyền địa phương và cả hệ thống chính trị. Bộ mặt kinh tế xã hội của huyện Trà Lĩnh đã và đang ngày càng đổi thay tích cực, có những bước đi vững chắc trên con đường xóa đói giảm nghèo.
chỉ đạo của tỉnh ủy và ủy ban nhân dân tỉnh cao bằng trà lĩnh đã đề ra những mục tiêu đúng hướng đẩy mạnh khai thác tối đa các nguồn lực cùng sự nỗ lực của cấp ủy và trà lĩnh đã và đang ngày càng đổi thay tích cực có những bước đi vững chắc trên con đường xóa đói giảm nghèo
Quýt Trà Lĩnh từ lâu đã được thị trường trong và ngoài tỉnh biết đến bởi vị ngọt, mùi thơm rất riêng biệt. Theo thống kê, hiện toàn huyện có khoảng 60 hecta trồng quýt, tập trung chủ yếu ở xã Quang Hán, khoảng 30 hecta.
Những năm trở lại đây, nhiều hộ nông dân ở các địa phương như thị trấn Hùng Quốc, xã Quang Hán, Cao Trương đã chuyển đổi diện tích đất từ trồng ngô, khoai lang, sắn có hiệu quả kinh tế thấp sang trồng quýt.
Một số hộ dân đã biết thâm canh, chăm sóc theo quy trình khoa học nên vườn quýt đã thu nhập từ 200 đến 300 triệu đồng một vụ. Nhờ đó, nhiều hộ đã thoát nghèo bền vững và từng bước vươn lên làm giàu chính đáng.
Đối với phát triển nông nghiệp thì mặc dù là huyện cũng có gặp rất nhiều cái khó khăn, nhưng với cái sự cố gắng của các cấp các ngành, sự cố gắng của nhân dân trong huyện.
Thì cái sản lượng lương thực có hạt vẫn đảm bảo duy trì, đáp ứng được cái nhu cầu của nhân dân trong huyện.
Huyện cũng có nhiều cái sản phẩm nông nghiệp đạt chất lượng tốt và được nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh biết đến, như là cây quýt của chúng tôi cũng đã trồng được trên 100 ha và đạt được cái sản lượng là trên 15 tấn một ha.
huyện cũng có nhiều sản phẩm nông nghiệp đạt chất lượng tốt và được nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh biết đến như cây quýt của chúng tôi đã trồng được trên một trăm linh ha và đạt được sản phẩm nông nghiệp đạt chất lượng trên mười năm tấn một ha

huyện cũng có nhiều sản phẩm nông nghiệp đạt chất lượng trên mười năm tấn một ha
Nói chung thì đối với cái huyện cũng xác định là cây quýt là cái thế mạnh của huyện và cũng là cái mang cái đem lại cái hiệu quả kinh tế cao.
Phòng nông nghiệp thì cũng là cơ quan chuyên môn quản lý nhà nước và cũng tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện phối hợp với các cơ quan ban ngành đoàn thể trong huyện và.
Thường xuyên là hàng năm thì tổ chức tuyên truyền tập huấn cho bà con nông dân về kỹ thuật trồng quýt cũng như là về cách phòng trừ sâu bệnh.
Và cũng được trong năm 2012 trở lại đây thì.
Có dự án của quýt của Sở Khoa học Công nghệ và trực tiếp thực hiện là chỗ Viện Bảo vệ thực vật.
Có đem dự án về cho xã Quang Hán, cũng triển khai là tại xã Quang Hán là 6 ha và tại xã Cao Trương Hùng Quốc là 3 ha.
Mới đây, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Cao Bằng đã phê duyệt dự án xây dựng, quản lý và phát triển nhãn hiệu tập thể quýt Trà Lĩnh của huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
qua dự án này quýt trả lĩnh sẽ được phát triển

Trà Lĩnh sẽ tạo dựng công cụ pháp lý hỗ trợ cho nông dân và giúp sản phẩm có được thương hiệu của mình, góp phần tăng sức cạnh tranh, nâng cao giá trị kinh tế và hướng đến phát triển quy mô, bền vững.
Bên cạnh cây quýt, lê Trà Lĩnh cũng được đánh giá cao về hàm lượng đường dinh dưỡng so với các giống lê khác trong tỉnh.
Lê là loại cây dễ trồng và chăm sóc, lại dễ dàng tiêu thụ nên cho hiệu quả kinh tế cao.
Tùy mỗi cây lê từ lúc trồng đến cho thu hoạch.
Mất khoảng 7 đến 8 năm, nhưng thời gian cây cho quả là trên 50 năm.
Một hectare lê có thể cho đến 150 tấn quả một vụ.
Với giá bán trung bình khoảng từ 30.000 đồng đến 40.000 đồng một kg sẽ là nguồn thu nhập không nhỏ đối với nông dân ở Trà Lĩnh.
Mô hình cái lê thì hồi xưa ấy thì Trà Lĩnh cũng rất nhiều lê, lê bản địa và rất ngon.
Hiện giờ thì mai một dần.
Tôi vẫn cố giữ được cái quả lê truyền thống của đất Trà Lĩnh này.
Quả lê này vừa thơm vừa ngon và nó có rất nhiều nhiều dinh dưỡng như là đường cao.
Cây lê này thì nếu ai có đất cũng trồng được.
Trồng đơn giản và kỹ thuật không gì khó khăn, nhưng mà đòi hỏi đất của anh phải rộng.
Khoảng cách cây với cây phải 10 mét, gần quá thì không được 10 mét được.
Và thậm chí địa phương này khí hậu ở đây rất thuận lợi.
Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 20, nhiệm kỳ 2010-2015 đã xác định tập trung phát triển các cây trồng có thế mạnh ở địa phương.
Trong đó có cây lê và cây quýt theo hướng sản xuất hàng hóa nhằm nâng cao thu nhập cho người dân.
Đồng thời chuyển đổi những vùng đất thiếu chủ động về nước, vùng đất trống và vùng trồng các loại cây hoa màu hiệu quả kinh tế thấp sang trồng những loại cây này.
Quy hoạch thành vùng chuyên canh để tập trung đầu tư.
Áp dụng các tiến bộ khoa học vào sản xuất tương xứng với tiềm năng, lợi thế sẵn có của địa phương.
Ngoài lợi thế về nông nghiệp, Trà Lĩnh còn đang tập trung vào phát triển du lịch.
Hiện nay, tại Trà Lĩnh có các điểm du lịch rất tiềm năng như Hồ Thang Hen thuộc địa phận xã Quốc Toản, huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng, ở độ cao hàng nghìn mét so với mặt biển.
Hồ Thang Hen là một hồ đẹp nhất trong số 36 hồ nằm ở trên núi của nước ta.
Nằm ở giữa một vùng núi non và màu xanh của cây vươn mình trên các vách đá treo leo, soi bóng xuống mặt nước trong, uốn lượn theo dòng mũng mấp mô những mỏ đá ngầm.
Hồ Thang Hen có hình thoi, rộng khoảng 300 mét, dài hơn 1.000 mét, giữa rừng trám trắng, trám đen, nhô lên những khối đá tai mèo.
Phía đầu nguồn là một hang động.
Từ trong hang, nguồn nước chảy ra suốt ngày đêm.
Đặc biệt nước hồ Thang Hen hàng ngày lại có hai đợt thủy triều.
Lên và xuống.
Vào mùa lũ, trong khi các hồ khác nước đỏ lựng thì nước hồ Thang Hen vẫn luôn trong xanh.
Mùa cạn, nước sâu chừng 10 mét.
Hiện nay, với sự đầu tư của địa phương, khu vực Hồ Thang Hen đã trở thành một địa điểm du lịch sinh thái và nghỉ dưỡng lý tưởng cho khách du lịch.
Xung quanh hồ đã có khu nhà nghỉ, có tổ thuyền trèo đưa khách đi tham quan.
Đối với phát triển du lịch thì chúng tôi cũng đã và đang và sẽ phối hợp với Sở Văn.
Hóa thể thao du lịch để chỉ đạo, để thực hiện, để kết nối các tour, các tuyến du lịch từ khu du lịch quốc gia đặc biệt Pác Bó đến hồ Thang Hen, đến Cổng Trời và đi thác Bản Giốc, động Ngườm Ngao.
Và chúng tôi cũng thực hiện tiến tới sẽ thực hiện cái việc du lịch kiểu miệt vườn đối với các sản phẩm như là sản phẩm quýt chúng tôi và sản phẩm của mận của địa phương.
Và kết nối tour du lịch.
Kết nối tour du lịch từ Trung Quốc sang cửa khẩu Trà Lĩnh, đi thành phố Cao Bằng, đi Pác Bó, đi khu du lịch Thác Bản Giốc, Động Ngườm Ngao.
Với những nỗ lực trong việc thúc đẩy phát triển nông nghiệp, du lịch và tận dụng lợi thế của khu kinh tế cửa khẩu, chắc chắn những năm tiếp theo, Trà Lĩnh sẽ thu được nhiều thành tựu hơn nữa trong việc phát triển kinh tế, góp phần nâng cao.

Đồng bào các dân tộc trong huyện luôn tin tưởng vào sự nghiệp đổi mới đất nước do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo, chấp hành tốt các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước, đoàn kết ổn định cuộc sống, bảo đảm an ninh trật tự.
Huyện mong tiếp tục nhận được những chương trình hỗ trợ của nhà nước và của tỉnh. Đó sẽ là cơ sở thúc đẩy Trà Lĩnh vượt qua khó khăn, tiếp.